Tại tỉnh Gia Lai, mưa lũ đã gây ra tình trạng hư hỏng, sạt lún nền mặt đường Hồ Chí Minh đoạn tránh Chư Sê.
Hiện tại, Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh đã có báo cáo gửi Bộ Giao thông Vận tải về vấn đề này.
Theo đó, do ảnh hưởng của cơn bão số 3 và số 4, khu vực Tây Nguyên đã có mưa lớn kéo dài từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9.
Gây thiệt hại hư hỏng 130 mét đường trên dự án đường Hồ Chí Minh đoạn tránh Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Ban quản lý dự án 6 đã yêu cầu đơn vị tư vấn thiết kế khẩn trương khảo sát bổ sung để đánh giá chính xác nguyên nhân.
Cũng như đánh giá chất lượng thi công đất đắp nền đường, yêu cầu hoàn thành trước ngày 18 tháng 9.
Dự kiến sẽ khoan ba mặt cắt ngang đường, mỗi mặt cắt ngang khoảng từ 3 đến 4 lỗ khoan.
Đặc biệt vị trí sụt lún sâu nhất sẽ khoan hai lỗ để đánh giá phần nền đường cũng như địa chất bên dưới để có phương án xử lý.